Hình thành sau quá trình mở đường Nguyễn Văn Huyên kéo dài, bức tường này đang là tâm điểm chú ý của dư luận những ngày qua.
Dài hơn 10 mét và chỉ rộng có 0,14 mét, song bức tường này lại đang được chủ nhân giao bán với mức giá trên trời gần 1 tỷ đồng.
Theo quy định, bức tường trên chỉ được bán cho gia đình liền kề để tiến hành hợp khối. Song với cách định giá như trên, việc mua lại bức tường có thể xem là khó khả thi.
Giá của bức tường trên, tiến sĩ Đào Ngọc Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội Quy hoạch và Phát triển Hà Nội cho rằng.
Đây là hệ quả của sự yếu kém trong công tác thực hiện quy hoạch khi làm đường của các cơ quan hữu trách.
Điều này không chỉ đưa người dân vào thế khó xử mà còn khiến cho bộ mặt đô thị trở nên méo mó.
Từ sau khi mà luật thủ đô có hiệu lực, tức là từ tháng 7 năm 2013, trong luật này thì Quốc hội đã cho phép Hà Nội một cái cơ chế đặc thù.
Tức là khi làm các đường mới thì được phép giải phóng mặt bằng các cái thửa đất mà siêu mỏng, siêu méo hoặc có hình dáng không hợp lý và thu hồi luôn.
Và trên cơ sở đấy thì sẽ tổ chức để tạo lập một cái diện mạo mới cho đường phố mới, nhưng mà cũng là cho cả thủ đô mới.
Trên cơ sở là hợp thửa, hợp khối và quản lý thật chặt chẽ để tránh có hiện tượng.
Là tùy hoặc là tự tiện trao đổi với cái giá mà không hợp lý.
Nhìn lại một số con đường mới mở tại Hà Nội, có thể thấy không ít những ngôi nhà với hình thù kỳ dị đang mọc lên.
Ý kiến chung của giới quy hoạch và kiến trúc đó là chúng ta nên học hỏi kinh nghiệm từ các quốc gia phát triển.
Mở rộng phạm vi diện tích thu hồi hai bên đường khi thực hiện quy hoạch để tránh trục lợi.
Trong khi chúng ta mở đường, phát hiện ra những cái thửa đất siêu mỏng siêu méo.
Cái này thì rất thuận lợi, bởi vì khi chúng ta xác định chỉ giới biểu đường.
Chúng ta đã xác định ngay thửa đất nào là sửa đất không hợp lý.
Những ngôi nhà nào là siêu mỏng như béo rồi.
Thì đồng thời với nó là chúng ta điều chỉnh lại chức năng sử dụng đất.
Thì như vậy sẽ tạo ra cái thuận lợi hơn.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tính đến quý 2 năm 2000.
Thành phố vẫn đang gặp khó khăn trong công tác giải quyết các trường hợp nhà siêu mỏng, siêu méo.
Theo đó, 174 trên 192 trường hợp nhà đất mỏng méo tồn tại trước năm 2005 vẫn chưa thể được giải quyết.
Trong khi đó, việc mở đường mới như tuyến Kim Mã Trần Phú, đường Thanh Nhàn, Nguyễn Văn Huyên.
Cũng làm phát sinh thêm 442 trường hợp cần xử lý.